Nông dân Hà Tĩnh đang bước vào sản xuất vụ hè thu 2017 với nhiều khó khăn sau một vụ mùa thất bát.
Điều mà người dân quan tâm nhất lúc này đó là nguồn nước phục vụ sản xuất trong thời điểm nắng nóng hiện nay.
Hiện ngành nông nghiệp tỉnh Hà Tĩnh đang tích cực chỉ đạo các địa phương cần chủ động cung ứng nguồn nước.
Để giúp bà con xuống giống, bảo đảm khung lịch thời vụ.
Những ngày này, bà con nông dân tại huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh đang tiến hành gieo xạ vụ lúa hè thu.
Để chủ động nguồn nước tưới sản xuất, ngay từ đầu vụ, chính quyền địa phương đã vận động bà con tiến hành vệ sinh kênh mương.
Nâng cấp hệ thống thủy lợi nên vụ này không còn xuất hiện tình trạng thiếu nước sản xuất như mọi năm.
Bên cạnh đó, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thủy lợi Nam Hà Tĩnh cũng đã vận hành liên hồ Kẻ Gỗ và sông Rác.
Để phục vụ nguồn nước sản xuất cho người dân.
Nhờ chủ động thực hiện phương án tích nước và điều tiết nước hợp lý.
Nên các hồ thủy lợi này đã cung ứng trên 400 triệu mét khối nước tưới tiêu gần 46.000 hecta lúa và hoa màu cho 6 huyện vùng hạ du.
Nước hồ Kẻ Gỗ hiện tại là 30,34, tương ứng với 284 triệu mét khối.
Và theo cái nhu cầu sử dụng nước sản xuất ở vụ hè thu năm nay á, thì hiện tại bây giờ là tại là cần 150 triệu.
So với nhu cầu là đang còn thừa đến 130 triệu, đảm bảo nhu cầu để phục vụ.
Vụ hè thu năm 2017, Hà Tĩnh dự kiến gieo xạ khoảng 44.000 hectare lúa.
Mặc dù thời tiết đầu vụ khá khắc nghiệt, nhưng nhờ chủ động được nguồn nước nên đa số bà con đều xuống giống kịp khung lịch thời vụ.
Đến nay Hà Tĩnh đã gieo xạ gần 30.000 ha, chiếm 65% diện tích vụ lúa hẻ thu.
Để chủ động và an toàn đảm bảo nguồn nước tưới cho năm 2013.
Ngay từ đầu năm 2016 thì ngành đã có tham mưu cho tỉnh và các cái công ty quản lý khai thác công trình thủy lợi.
Phải ra quân làm công tác thủy lợi từ đầu năm.
Tính toán, cân đối, xây dựng kế hoạch, đề án để khai thác sử dụng nguồn nước một cách hiệu quả và tiết kiệm nhất.
Với cái mục tiêu là để ứng phó với cái thiên tai và đặc biệt là cái hạn hán và xâm nhập mặn.
Nhờ đảm bảo đủ nguồn nước tưới, đến thời điểm hiện nay.
Bà con nông dân Hà Tĩnh đã cơ bản hoàn thành việc gieo cấy lúa hè thu nhằm đảm bảo lúa thu hoạch đúng khung lịch thời vụ đề ra.